Rạng sáng ngày 22 tháng 4 năm 2015, kẻ gian đã đột nhập vào quỹ tín dụng nhân dân Gia Hiệp thuộc xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, lấy trộm chiếc két sắt nặng đến 720 kg, bên trong có hơn 800 triệu đồng và nhiều giấy tờ quan trọng. Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng nên Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập án đấu tranh. Sau 75 ngày điều tra truy.
Xét, nhóm trộm cắp đã bị bắt chờ ngày hầu tòa. Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng nên Công an Lâm Đồng đã thành lập chuyên án, giao hai đơn vị là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và Công an huyện Di Linh tiến hành đấu tranh.
Việc điều tra gặp nhiều khó khăn do quỹ tín dụng Gia Hiệp không có camera an ninh, công tác bảo vệ chưa nghiêm.
Qua quá trình khám nghiệm hiện trường, ban chuyên án xác định thủ phạm là một nhóm đối tượng và chúng đã dùng xe ô tô để chở chiếc két sắt rời khỏi hiện trường.
Nhiều khả năng do đối tượng từ địa bàn khác đến cấu kết với đối tượng tại địa phương gây án. Sau một thời gian phân tích sàng lọc cùng với các áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã dựng lên được một nhóm đối tượng vừa là đối tượng ở Bình Thuận, vừa là đối tượng tại chỗ Lâm Đồng. Qua quá trình đeo bám các đối tượng này thì chúng tôi thấy các đối tượng này.